Hầu hết trẻ em sinh ra đều khỏe mạnh, nhưng có khoảng từ 2 đến 3% bị dị tật bẩm sinh, gây ra những hậu quả nặng nề về thể chất và tinh thần, trở thành gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Những năm gần đây, nhờ sự tiến bộ của khoa học, nhiều dị tật và một số bệnh có thể được phát hiện sớm và can thiệp kịp thời bằng phương pháp sàng lọc sơ sinh.
Tuy nhiên, hiện tỷ lệ trẻ được sàng lọc vẫn còn thấp.
3 ngày tuổi, em bé này đã được tiến hành các bước sàng lọc sơ sinh ngay tại Trung tâm Sàng lọc sơ sinh, Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng.
Việc sàng lọc sau sinh như thế này nhằm chủ động phát hiện sớm và phòng ngừa các bệnh liên quan đến tuyến giáp, tuyến thượng thận và một số vấn đề di truyền gây ra bệnh vàng da cho trẻ.
Cái việc mà đo cái thính lực với lại đo cái nồng độ oxy qua da, thứ nhất là nó giúp cho mình phát hiện kịp thời những cái mà.
Cái rủi ro có thể xảy ra trong sơ sinh.
Việc xét nghiệm để sớm phát hiện cũng như điều trị kịp thời ngay trong vòng 2 tuần đầu sau sinh, khả năng trẻ phục hồi và phát triển bình thường là rất cao, từ đó giúp trẻ hạn chế được những ảnh hưởng đến sức khỏe về sau.
Ở đây bác sĩ tư vấn rất là nhiệt tình để đi sàng lọc tất cả các bệnh của trẻ sơ sinh.
Em thấy rất là cần thiết cho bé của em, vì là nó nếu mà có phát hiện sớm gì thì bé được điều trị.
Cách sớm nhất. Con số mình hướng tới cũng như các nước trên thế giới là tất cả các trẻ được sinh ra nên được làm sàng lọc sơ sinh.
Lúc em bé đủ 3 ngày tuổi thì sẽ được tư vấn làm xét nghiệm sàng lọc sơ sinh, giúp phát hiện sớm các bệnh suy giáp bẩm sinh, bệnh thiếu men G6PD, bệnh tăng sản thượng thận bẩm sinh, bệnh tim bẩm sinh tím nặng và bệnh điếc bẩm sinh.
Nếu mình phát hiện sớm sẽ đưa đến chẩn đoán sớm và giúp mình can thiệp sớm và cái hiệu quả điều trị khá tốt.
Theo đánh giá chung hiện nay, nhiều bà mẹ bắt đầu nhận thức được tầm quan trọng của sàng lọc sơ sinh.
Thế nhưng hiện nay tỷ lệ trẻ được làm xét nghiệm sàng lọc vẫn còn thấp.
Trung bình mỗi năm, trung tâm này thực hiện khoảng 10.000 trường hợp.
Nên việc đưa chương trình sàng lọc sơ sinh sẽ mở rộng vào danh mục thanh toán của bảo hiểm y tế sẽ góp phần tăng cơ hội tiếp cận cho người dân vì mục tiêu cải thiện, nâng cao chất lượng dân số.